Tỉnh Quảng Ninh đã chủ trì lễ khai trương thông tuyến 3 công trình hạ tầng giao thông trọng điểm.
Trị giá trên 20.000 tỷ đồng do Sun Group đầu tư trên cả ba lĩnh vực: đường không, đường thủy và đường bộ.
Đó là cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, cảng tàu khách du lịch quốc tế Hạ Long và thông tuyến cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn được lấy cảm hứng từ vẻ đẹp thiên nhiên tuyệt mỹ của di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Bởi thế, công trình mang đậm dấu ấn văn hóa bản địa với mái vòm màu đỏ cam rực rỡ tựa những cánh buồm no gió xếp chồng lên nhau hướng ra biển lớn. Thưa quý vị, đây là sân bay quốc tế đầu tiên do một tập đoàn.
Nhân Việt Nam đầu tư, hoàn thành sau hơn 2 năm thi công xây dựng, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn có thể đón được tất cả các loại máy bay hiện đại bậc nhất thế giới như Boeing 787, 777 và Airbus A350, A320. Công suất của nhà ga giai đoạn 1 là 2,5 triệu hành khách một năm, mở ra những cơ hội giao thương, góp phần đưa Quảng Ninh hình thành trung tâm du lịch quốc tế.
Một trọng điểm du lịch hàng đầu quốc gia theo đúng quy định tổng thể phát triển du lịch Quảng Ninh đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Việc đưa vào vận hành cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sẽ bổ sung thêm một sân bay chất lượng quốc tế trên bản đồ khai thác hàng không của Việt Nam.
Đây là lần thứ hai kể từ sau năm 1975 tại Việt Nam.
Một sân bay được xây mới sau sân bay Phú Quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh trong bối cảnh nền kinh tế còn khó khăn thì Quảng Ninh đã thu hút được xã hội hóa đầu tư cho nước nhà.
Chúng ta thấy cái tư duy, cái nhận thức, cái định hướng phát triển, triển khai chủ trương của Đảng và Nhà nước về xã hội hóa nguồn lực.
Không phải địa phương nào.

Đây là cảng tàu khách du lịch quốc tế chuyên biệt đầu tiên của Việt Nam, xóa điểm nghẽn lớn của ngành du lịch tàu biển là các cảng đều đón chung tàu khách và tàu hàng.
Khi đi vào hoạt động, cảng tàu khách du lịch quốc tế Hạ Long sẽ tạo ra bước ngoặt phát triển mới cho ngành du lịch Quảng Ninh, mở thêm những không gian mới cho hợp tác, phát triển du lịch, kinh tế mang tầm quốc tế.
Để kết nối sân bay, cảng biển, tuyến đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn với tổng mức đầu tư 11.857 tỷ đồng cũng chính thức được thông tuyến.
Việc tỉnh Quảng Ninh đồng loạt tổ chức khai trương, đưa vào sử dụng chuỗi các công trình giao thông trọng điểm do tập đoàn Sun Group đầu tư không chỉ tạo một dấu ấn lịch sử mà còn là bước ngoặt quan trọng trong việc giải bài toán huy động nguồn lực phát triển hạ tầng giao thông trên địa bàn.